Ngày 11 tháng 2, tức ngày mùng 7 tháng Giêng năm Kỷ Hợi, hàng nghìn du khách thập phương đã có mặt tại đền Mẫu Âu Cơ tại xã Hiền Lương, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ để tham dự ngày khai hội đền Tổ Mẫu Âu Cơ 2019, mở đầu cho nhiều hoạt động lễ hội đặc sắc trên địa bàn tỉnh Phú Thọ diễn ra trong dịp đầu xuân.
Theo sử sách, huyền thoại Lạc Long Quân Âu Cơ sinh ra bọc trứng nở thành 100 người con nhằm tôn vinh nòi giống tiên rồng của dân tộc Việt Nam, mang đậm dấu ấn nhân văn sâu sắc, là đặc trưng văn hóa và bản sắc của dân tộc Việt Nam.
Truyền thuyết đó đã trở thành nền tảng tinh thần vững chắc, được người Việt qua các thời đại hun đúc và thể hiện bản lĩnh kiên cường, đoàn kết với ý thức cùng chung nguồn cội, dũng cảm đấu tranh với thiên nhiên, với mọi kẻ thù xâm lược để bảo vệ và xây dựng Tổ quốc Việt Nam tươi đẹp và hùng cường.